Trên địa bàn để kiếm lời. Bùi Văn Tám có một tiền án về tội tàng trữ trái phép chất ma túy. Một tụ điểm đánh bạc dưới hình thức lắc bầu cua ăn thua bằng tiền tại xã Phú Hưng, thành phố Bến Tre vừa bị lực lượng công an tỉnh Bến Tre bắt quả tang. Tại thời điểm bắt quả tang có 14 đối tượng đang tụ tập chơi đánh bạc, lực lượng công an đã mời số đối tượng trên về làm việc, đồng thời tạm giữ tang vật tại hiện trường. Tổng số tiền trên chiếu bạc và trên người các đối tượng có hơn 60 triệu đồng cùng một số tang vật khác có liên quan. Thưa quý vị, tại Hà Nội, các trường tiểu học tại 18 huyện thị xã ngoại thành chính thức mở cửa trở lại sau nhiều tháng đóng cửa.
Các trường được mở cửa trong bối cảnh đặc biệt là số ca mắc COVID-19 vẫn ở mức cao mà học sinh từ lớp 1 đến lớp 6 lại chưa được tiêm phòng.
Ngay sau văn bản của Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội cho phép học sinh từ lớp 1 đến lớp 6 ở 18 huyện thị xã của thành phố đến trường học trực tiếp từ ngày 10 tháng 2.
Các trường tiểu học ở nhiều huyện ngoại thành đã khẩn trương chuẩn bị các điều kiện về cơ sở vật chất.
Xây dựng phương án đón học sinh để sẵn sàng đón học sinh quay trở lại trường học.
Các trường tiểu học của 18 huyện thị xã của Hà Nội đã hoàn tất việc diễn tập phương án phòng chống dịch. Nhiều trường hợp đặc biệt.
Nhiều trường đã đặc biệt chú trọng tình huống xử lý khi phát hiện các ca mắc F tại trường với tinh thần không vì một ca mắc mà cả trường phải nghỉ học.
Tiếp sau đây sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm và nội dung này cũng sẽ kết thúc phần điểm tin nhanh phát sóng lúc 9 giờ trên ANTV.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo